Còn tại tỉnh Đồng Nai, Ủy ban Nhân dân phường Tân Hạnh đã phối hợp cùng với các lực lượng chức năng.
Thành phố Biên Hòa tổ chức ra quân tháo dỡ cưỡng chế hàng loạt quán cà phê chòi lá hoạt động trá hình.
Trên tuyến đường Bùi Hữu Nghĩa.
Đoàn đã tiến hành cưỡng chế các công trình đối với các hộ kinh doanh như ông Ngô Trung Chánh.
Vi phạm xây dựng khoảng 184 m hai thuộc thửa đất số 15 tờ bản đồ 31.
Ông Ngô Thanh Liêm vi phạm xây dựng với diện tích 770 m hai thuộc thửa đất số 33 tờ bản đồ số 32.
Ông Nguyễn Văn Quyết vi phạm xây dựng với diện tích 600 m hai thuộc thửa đất số 7 tờ bản đồ số 21.
Phường Tân Hạnh.
Các trường hợp trên xây dựng công trình không phép kiểu nhà lập lá tường bê tông.
Xây dựng khung sắt, mái tôn, nền gạch men.
Điều đáng nói là sau khi xây dựng trái phép, các chủ công trình này đều cho thuê lại.
Để một số đối tượng kinh doanh quán cà phê trá hình bằng hình thức kích dục.
Làm mất vẻ mỹ quan đô thị, gây mất an ninh trật tự, phát sinh tệ nạn xã hội tại địa bàn.
Sau khi cưỡng chế trả lại hiện trạng ban đầu.
Ủy ban nhân dân phường Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Yêu cầu các chủ đất cam kết không tái phạm xây dựng trái phép và cho thuê kinh doanh cà phê trá hình.